Kính chào quý vị và các bạn.
Thông thường thời tiết Bắc Bộ những ngày tháng Giêng, tháng 2 âm lịch hàng năm còn rét và ẩm ướt.
Tuy nhiên mấy ngày nay, khu vực Bắc Bộ nằm sâu trong khối khí lạnh mạnh.
Nên thời tiết rét khô hanh như những ngày đầu mùa đông.
Với độ ẩm không khí giảm thấp và chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm tăng cao.
Dự báo trong ngày đầu tháng 3, Bắc Bộ phổ biến là ít mưa.
Độ ẩm không khí có xuống tăng dần nên cảm giác khô hanh sẽ giảm đi.
Về đêm và sáng có sương mù nhẹ và nhiệt độ tăng dần lên mức 15 đến 18 độ.
Không còn cảm giác rét sâu như những ngày vừa qua.
Ban ngày trời có nắng yếu gián đoạn với nhiệt độ cao nhất.
Giao động trong khoảng từ 22 đến 25 độ, riêng khu Tây Bắc Bắc Bộ có nơi cao hơn.
Đới gió đông bắc thổi vào địa hình đón gió của giải Trường Sơn.
Đã gây mưa diện rộng cho các tỉnh thành miền Trung những ngày qua.
Dự báo trong 24 giờ tới, mưa chỉ còn diễn ra rải rác với lượng nhỏ ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Nhiệt độ theo đó tăng nhẹ và cao dần từ Bắc vào Nam.
Ở Bắc Trung Bộ, cao nhất ngày mai 22 đến 25 độ, thì đến Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt mức là 28 đến 30 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trời phổ biến không mưa, ban ngày có nắng.
Tại vùng cao Tây Nguyên, đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng 17 đến 20 độ.
Và cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ, nhiệt độ về đêm 22 25 độ.
Nhiệt độ cao nhất ngày khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông có nơi xấp xỉ 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trong đêm nay và ngày mai, gió ở các vùng biển thuộc Biển Đông có xu hướng suy yếu dần.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Các vùng biển khác gió giảm dần xuống mức cấp 4.
Cấp 5, tình trạng biển ổn định dần.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 28 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 14 đến 25 độ.